Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch công tác năm 2000.
Và tổng kết phong trào thi đua khen thưởng năm 2018 trong lĩnh vực phát thanh truyền hình.
Nhằm đánh giá những kết quả đạt được trong công tác này và nhìn lại các tồn tại hạn chế.
Để từ đó đề ra những phương hướng tháo gỡ, phát huy vai trò của báo chí, xuất bản.
Trong thực hiện nhiệm vụ thông tin tuyên truyền và định hướng xã hội.
Những năm qua, ngành phát thanh truyền hình cùng với hệ thống báo chí trong cả nước.
Đã tích cực tham gia các phong trào, đẩy mạnh học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Xây dựng phong cách công tác của người đứng đầu, cán bộ đảng viên.
Qua đó đã khơi dậy khí thế thi đua lao động trong các đơn vị cơ quan báo chí, các bộ ngành.
Nhất là trong cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới, cả nước chung tay vì người nghèo, phong trào khởi nghiệp.
Qua đó đã tạo nên nhiều hiệu ứng tốt trong dư luận và xã hội, đặc biệt là trong tầng lớp thanh niên.
Tuy nhiên, tại hội nghị, các đại biểu cũng cho rằng ngành phát thanh truyền hình đang đối mặt với một số khó khăn thách thức.
Như tình hình tài chính, nguồn thu, sự cạnh tranh của các loại hình báo chí trong xu thế đổi mới và công nghệ phát triển.
Rất cần có cơ chế tạo sự thúc đẩy phát triển cho phát thanh truyền hình.
Cũng như đòi hỏi phải hiện đại hóa các phương tiện kỹ thuật và tái cơ cấu lại tổ chức bộ máy.
Để bảo đảm theo kịp với sự phát triển của thế giới và khu vực.